Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiền.
Nhân dịp sang thăm chính thức Việt Nam và tham dự các hoạt động kỷ niệm 20 năm.
Thành lập khu công nghiệp Việt Nam Singapore tại tỉnh Bình Dương.
Chủ tịch nước nhấn mạnh chuyến thăm góp phần thắt chặt quan hệ chính trị nói chung.
Và giữa lãnh đạo hai nước nói riêng, tạo nền tảng vững chắc để quan hệ hai nước phát triển lên tầm cao mới.
Chủ tịch nước mong muốn các doanh nghiệp Singapore tích cực tham gia đầu tư thông qua các quỹ đầu tư mạo hiểm.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm và kết nối doanh nghiệp Việt Nam với thị trường toàn cầu.
Cũng trong chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có buổi tiếp Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiền.
Chào mừng ngài Phó Thủ tướng sang thăm Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Các khu công nghiệp Việt Nam Singapore đã trở thành biểu tượng của sự hợp tác thành công giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị trong thời gian tới, hai nước cần sớm thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Khẳng định mối quan hệ khăng khít giữa hai nước trong các lĩnh vực đã góp phần vào sự phát triển và ổn định của khu vực.
Phó Thủ tướng cũng hứa sẽ chuyển lời tới Chủ tịch Quốc hội Singapore.
Để sớm thúc đẩy tiến hành thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Sáng nay 12 tháng 9 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã rời thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây tới thủ đô Bắc Kinh.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Trung Quốc theo lời mời của Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường.
Trưa cùng ngày, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đã đến sân bay quốc tế thủ đô Bắc Kinh.
Đón Thủ tướng và đoàn tại sân bay.
Về phía Trung Quốc có Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lưu Chấn Dân.
Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng cùng các quan chức Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Tới sân bay đón, chào mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn còn có cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Cùng đông đảo cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, lao động và học tập tại Trung Quốc.
Sáng nay 12 tháng 9, phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã khai mạc.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét, thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Như dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi, dự án luật du lịch sửa đổi.
Dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Những dự án luật này sẽ được trình ra kỳ họp thứ hai, dự kiến khai mạc vào tháng 10 để xem xét thảo luận.
Ngay sau đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật thủy lợi.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật đường sắt sửa đổi.
Cũng trong hôm nay, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về công tác phòng chống tham nhũng.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Đinh Thế Huynh đánh giá cao.
Và biểu dương công tác phòng chống tham nhũng của Đảng bộ thành phố Hà Nội trong những năm qua.
Đồng thời cũng ủng hộ những ý kiến, kiến nghị của Hà Nội về việc kiện toàn chức năng nhiệm vụ.
Và tổ chức bộ máy của Ban Nội chính, thành lập Ban Kinh tế của Thành ủy Hà Nội.
Nhằm thu hút đầu tư có hiệu quả, tạo bước tăng trưởng cao.
Tuy nhiên phải đáp ứng được yêu cầu bảo vệ môi trường, bảo vệ bản sắc văn hóa ngàn năm văn hiến của Hà Nội.
Chiều tối nay 12 tháng 9, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão.
cơn bão số bốn trên biển đông trong năm hai nghìn mười sáu
Hồi 18 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,8 độ vĩ Bắc.

Cách bờ biển Quảng Nam, Bình Định khoảng 160 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 11.
Dự báo trong 6 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 24 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,3 độ vĩ Bắc.
một trăm linh chín ba độ c
Ngay trên vùng biển Quảng Nam, Bình Định. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
từ sáu mươi đến bảy mươi năm km
Đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 11.
Do ảnh hưởng vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Bình Định.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cấp 8.
Giật cấp 9, cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 6 đến 24 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 15 20 km, đi vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ.
Suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Bình Định tiếp tục có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua Đà Nẵng, Quảng Ngãi cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Sóng biển cao 3 4 mét, biển động mạnh.
Từ đêm nay, vùng ven biển các tỉnh Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão kết hợp với đới gió đông bắc.
Nên khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có khả năng cao xảy ra mưa rông.
Kèm lốc xoáy và gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 9.
Tại tỉnh Phú Yên có mưa vừa đến nơi mưa to trên diện rộng.
Làm nhiều diện tích lúa hẻ thu đang thu hoạch bị ngã đổ, lúa vụ mùa vừa gieo xạ bị ngập nước.
Do ảnh hưởng của đợt mưa lớn cuối tháng 8 vừa qua và những cơn mưa trong hai ngày 11 và 12 tháng 9.
Đã làm hơn 2.000 hectare lúa hẻ thu ở các địa phương trong tỉnh Phú Yên.
Đang giai đoạn chín bị ngã đổ, gây khó khăn trong thu hoạch.
Trong khi đó, vụ lúa năm 2016 đang gieo xạ được gần 3.500 hectare.
Nhiều diện tích cũng bị ngập nước, có nguy cơ úng phải gieo xạ lại.
Hiện nay 527 phương tiện, 3.007 lao động đang khai thác thủy sản trên biển.
Đều đã nhận được thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Và thường xuyên liên lạc với gia đình, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Trong đó có 179 phương tiện, 1.316 lao động hoạt động trên vùng biển quần đảo Trường Sa và đảo Phú Quý.
Phương tiện, 1.691 lao động đang khai thác thủy sản gần bờ trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận.
Phương tiện còn lại đang neo đậu tại các bến ở địa phương.
Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tính đến 14 giờ chiều hôm nay 12 tháng 9, toàn tỉnh còn 441 tàu cá với 4.712 lao động đang hoạt động trên biển.
Trong đó có 149 tàu xa bờ với 2.782 lao động đang hoạt động ở khu vực 14 độ, 17 độ Vĩ Bắc, 111 độ, 119 độ Kinh Đông.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có công điện yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Tổ chức các đài canh thông tin thường trực 24 trên 24 giờ để phát các bản tin về thời tiết.
Diễn biến của áp thấp nhiệt đới cho các phương tiện tàu cá đang hoạt động trên biển.
Chủ động phòng tránh hoặc di chuyển ra khỏi vùng ảnh hưởng, không cho tàu thuyền ra biển, tổ chức bắn pháo hiệu theo quy định.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, hướng dẫn các tàu thuyền đã vào bờ tổ chức neo đậu chắc chắn.
Bảo đảm an toàn nhằm tránh va đập do ảnh hưởng của gió bão gây ra.
Còn tại Quảng Trị, hôm nay ngày 12 tháng 9 tại phường An Đôn, thị xã Quảng Trị đã tổ chức cuộc diễn tập phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn năm 2016. Tham gia diễn tập có gần 1.000 cán bộ nhân viên các lực lượng vũ trang và người dân thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Tình huống giả định được đưa ra cho cuộc diễn tập là cơn bão số 6, có cường độ rất mạnh đang tiến vào các tỉnh miền Trung.
Đặc biệt là các tỉnh từ Quảng Bình vào đến Thừa Thiên Huế, gây mưa to gió lớn trên diện rộng.
Là một cơn bão có sức gió mạnh cấp 12, giật cấp 14, cấp 15.
Các phương án diễn tập được đưa ra, chằng chống nhà cửa, sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đặc biệt của cuộc diễn tập năm nay là tình huống sơ cứu sập công trình, cứu người khi nhà bị sập do bão đổ bộ.
Chúng tôi nhận định rằng thì kết quả diễn tập lần này thì khi có thực tế thực tiễn diễn ra.
Thì chúng tôi là có thể đảm đương được khi trong tình huống khẩn cấp về phòng chống thiên tai.
Là địa phương thường xuyên xảy ra bão và lũ lớn, vì vậy các tình huống cứu hộ cứu nạn.
Được các lực lượng ở thị xã Quảng Trị diễn tập một cách nghiêm túc và thuần thục.
Qua diễn tập thì thấy rằng công tác chuẩn bị của ban chỉ đạo thị xã bảo đảm rất là tốt.
Và đã thực hiện đúng phương châm 4 tại chỗ và các cái hình thức diễn tập rất đa dạng, phong phú.
Nhờ sự chuẩn bị chu đáo về cơ chế cũng như thực binh khá công phu.
Nên cuộc diễn tập phòng chống lụt bão lần này ở tỉnh Quảng Trị diễn ra suôn sẻ.
Qua diễn tập đã giúp người dân và chính quyền địa phương nơi đây có thêm kinh nghiệm trong phòng chống lụt bão.
Và trước mắt, chuẩn bị ứng phó để hạn chế thiệt hại với cơn bão số 4 sắp đổ bộ vào các tỉnh miền Trung.
Vùng biển ngoài khơi tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua gió mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 4.
Biển động mạnh. Đà Nẵng đã khẩn trương triển khai các hoạt động ứng phó trên biển và trên đất liền.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đã thông báo.
Cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động tìm vị trí tránh nạn an toàn.
Tại trung tâm liên lạc biển của đồn biên phòng Phú Lộc, lực lượng biên phòng đàm thoại hướng dẫn thông tin.
Cho ngư dân đang ở khơi xa 24 trên 24 giờ. Đến 20 giờ ngày 12 tháng 9, 8 tàu đánh cá xa bờ của quận Thanh Khê.
Đà Nẵng đang ở cách bờ 30 hải lý, đã được hướng dẫn về đến nơi neo đậu an toàn.
Riêng tàu DNA 90307 của thuyền trưởng Nguyễn Phú Hùng không vào bờ kịp, đang neo đậu gần đảo Đá Bạc.
Quận đảo Hoàng Sa được trung tâm kết nối liên lạc mỗi giờ một lần.
Quá trình liên lạc thì đến giờ này thường xuyên báo cáo về cấp trên theo quy định.
Cứ 3 tiếng phải báo về trên một lần. Hiện nay thì đến giờ phút này thì chỉ còn một phương tiện trên 10 lao động đang neo đậu ở quần đảo Hoàng Sa.
Tại trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu cảng sông Hàn, các nhóm công tác đã tích cực tuyên truyền vận động được hàng trăm tàu thuyền vào nơi tránh nạn an toàn.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Ủy ban thành phố Đà Nẵng và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Thì Bộ trưởng Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đó, một là nghiêm cấm toàn bộ tàu thuyền ra khơi.
Thứ hai là tổ chức các lực lượng thông tin trên mặt biển như các chị thấy trên hai cái đồn biên phòng 252 và Phú Lộc kêu gọi toàn bộ tàu thuyền vào bờ và tránh những nơi tránh bão.
Thứ ba là tổ chức các lực lượng đưa các phương tiện trên sông Hàn và trong vùng vịnh Đà Nẵng về các nơi trú ẩn an toàn.
Thứ tư là với phương châm 4 tại chỗ thì chúng tôi tổ chức các lực lượng phối hợp với các lực lượng tại chỗ.
Tổ chức sẵn sàng lực lượng chỉ huy và sẵn sàng để ứng phó.
Khi cơn bão vô Đà Nẵng trong công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Đà Nẵng đang khẩn trương triển khai các phương án phòng chống lụt bão theo phương án 4 tại chỗ.
Và chuẩn bị lực lượng, phương tiện để sơ tán và cứu nạn, cứu hộ ở các khu vực nguy hiểm.
Ngành giáo dục đào tạo Đà Nẵng đã thông báo cho học sinh trên toàn thành phố nghỉ học ngày 13 tháng 9 để tránh bão.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản nâng cao cảnh giác sau vụ thử hạt nhân của Triều Tiên.
Số nạn nhân trong vụ đánh bom xe tại Thổ Nhĩ Kỳ tăng mạnh.
Liên quan tới tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe nhấn mạnh.
Nhật Bản đang đối mặt với những tình huống hết sức nghiêm trọng từ sự phát triển công nghệ hạt nhân của Triều Tiên.
Theo đó, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã chỉ thị cho các quan chức cấp cao thuộc lực lượng phòng vệ Nhật Bản.
Thực thi đầy đủ đạo luật an ninh mới của nước này và trao cho họ toàn quyền giải quyết tình hình an ninh chưa từng có tiền lệ ở Đông Á.
Phát biểu với các quan chức cấp cao lực lượng phòng vệ Nhật Bản, ông Abe nhấn mạnh nước này đang đối mặt với những tình huống hết sức nghiêm trọng.
Từ sự phát triển công nghệ hạt nhân, tên lửa bị cấm của Triều Tiên.
Trong đó có vụ thử hạt nhân lần thứ 5 ngày 9 tháng 9 vừa qua, chỉ 8 tháng sau vụ thử lần thứ tư hồi đầu năm nay.
Vụ đánh bom xe tại đây vào sáng nay theo giờ địa phương đã khiến ít nhất 48 người bị thương, trong đó có hai nhân viên cảnh sát.
Cảnh sát trưởng thành phố Van cho biết hiện các cảnh sát nói trên đang trong tình trạng nguy kịch.
Vụ đánh bom xảy ra vào khoảng 10 giờ 50 phút sáng nay 12 tháng 9 theo giờ địa phương.
Trong ngày đầu tiên của dịp lễ Eid al-Adha dành cho người Hồi giáo tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Vụ nổ xảy ra ngay tại một trạm kiểm soát của cảnh sát gần văn phòng của Đảng Công lý và Phát triển AKP cầm quyền và văn phòng làm việc của thị trưởng thành phố.
Hãng thông tấn Dogan xác nhận chiếc xe chứa bom đã được kích nổ cách văn phòng thị trưởng thành phố khoảng 200 mét, nằm trong khu vực tập trung nhiều trụ sở của AKP.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ đã cáo buộc Đảng Công nhân Người Quốc đứng sau vụ tấn công này.
Lực lượng an ninh đã được điều tới hiện trường để bảo vệ văn phòng của AKP. Hiện công tác điều tra đang được tiến hành.
Hôm nay ngày 12 tháng 9, Nga và Trung Quốc bắt đầu cuộc tập trận hải quân chung thường niên mang tên Hợp tác biển 2019.
Cuộc tập trận hải quân chung thường niên giữa Hải quân Nga và Trung Quốc kéo dài đến ngày 19 tháng 9 tại khu vực Tây Bắc Biển Đông, ngoài khơi tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc.
Theo thông báo của Hải quân Trung Quốc, lực lượng của Bắc Kinh và Moscow sẽ tiến hành tập trận chung quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên vùng biển ngoài khơi tỉnh Quảng Đông.
Tham gia cuộc tập trận này có 18 tàu và tàu hộ tống.
Máy bay, hơn 250 lính thủy đánh bộ và 15 trang thiết bị quân sự.
Phát ngôn viên Hải quân Trung Quốc cho hay, cuộc tập trận mang tên Joy Sea 2016 sẽ diễn ra trong 8 ngày, tập trung vào những khoa mục chiếm đóng và kiểm soát các đảo và bãi đá, các chiến dịch chống tàu ngầm, phòng thủ và giải cứu.
Các binh sĩ Trung Quốc tham gia sự kiện này chủ yếu của hạm đội Hải quân Nam Hải.
Cũng trong ngày hôm nay, hàng trăm nghìn người xứ Catalonia đã xuống đường biểu thị sự ủng hộ việc xứ sở này tách khỏi Tây Ban Nha.
Người dân Catalonia đã tập trung tại năm thành phố lớn thuộc khu vực miền Đông Bắc, trong đó bao gồm cả Barcelona, giơ cao ngọn cờ và tấm giấy hình tròn màu vàng.
Trong tiếng nhạc, những người dân này muốn bày tỏ đang hòa chung nhịp đập mưu cầu sự độc lập.
Cuộc tuần hành diễn ra đúng vào ngày quốc khánh xứ Catalonia nhằm gia tăng áp lực mạnh mẽ lên chính quyền Tây Ban Nha.
Một nhóm lãnh đạo tại đây cho biết họ đã lên kế hoạch thành lập chính quyền mới vào năm 2017.
Trong cuộc thăm dò mới nhất, có đến 48% người dân Catalonia ủng hộ tách khỏi Tây Ban Nha. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.